Tại Nhật Bản đã diễn ra lễ trao huân huy chương cho các cá nhân, tổ chức, bạn bè là người Nhật Bản đã có những đóng góp tích cực cho Việt Nam.
Đại sứ Việt Nam tại Nhật Bản Nguyễn Quốc Cường tham dự và trao huân huy chương.
Ngoài các hội hữu nghị Việt Nhật, lễ trao huân huy chương bằng khen hữu nghị năm nay đã đề cao những đóng góp.
Vai trò của các vị thống đốc các tỉnh như tỉnh Kanagawa, Aichi, Mie, Saitama, Gunma.
Những cá nhân, những người bạn Nhật Bản có những đóng góp tích cực cho Việt Nam rất đa dạng trong nhiều lĩnh vực.
Có cả những nghị sĩ quốc hội uy tín hay những người nông dân, những người đã tạo nên sự thần kỳ của nông nghiệp Nhật Bản.
Cho dù trong lĩnh vực công việc, ngành nghề nào, họ đều đang miệt mài giúp đỡ những người Việt Nam tại Nhật Bản.
Buổi lễ kỷ niệm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam ngày 2 tháng 9 cũng được diễn ra ngay sau đó.
Tại nhà khách Mejikinen với khoảng 700 khách mời tham dự, trong bối cảnh chào mừng kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ Việt Nam Nhật Bản.